Nằm trong chuỗi chương trình hợp tác phát triển du lịch văn hóa xã hội giữa Vietnam Airlines và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ngày 22 tháng 6 đã diễn ra sự kiện Vietnam Airlines Festa, không gian Đông Bắc Á với các chương trình ưu đãi vé máy bay, du lịch hấp dẫn.
Mang chủ đề Không gian Đông Bắc Á, Vietnam Airlines Festa lần này mang tới cho khách tham quan những nét văn hóa hết sức đặc trưng của các quốc gia thuộc khu vực này.
Như múa phục trang, múa quạt thi pháp, trò chơi em tập làm sumo.
Đặc biệt nhân dịp Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6, Vietnam Airlines cũng đưa ra các chương trình ưu đãi vé máy bay, du lịch hấp dẫn.
Dành cho khách hàng trong dịp hè đến Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc, Đài Loan, Lào, Campuchia, Úc và châu Âu.
Sự kiện sẽ diễn ra đến hết ngày 23 tháng 6 năm 2019.